Theo số liệu thống kê mới nhất của Tổng cục Hải quan, lượng ô tô nhập khẩu về Việt Nam trong nửa đầu tháng 2 giảm mạnh so với cùng kỳ.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang ảnh hưởng đến kinh tế toàn cầu.
Cụ thể, tổng lượng xe nhập khẩu từ ngày 1 tháng 2 đến hết ngày 15 tháng 2 chỉ đạt 4.508 chiếc với giá trị gần 101 triệu đô la Mỹ.
So với cùng kỳ năm 2019, lượng xe nhập khẩu nửa đầu tháng 2 đã giảm hơn 400 chiếc, số lượng xe nhập khẩu trong tháng 1 cũng giảm mạnh.
Nguyên nhân một phần là do thời gian hoạt động của các doanh nghiệp ô tô bị rút ngắn khi tháng 1 chung với kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.